Trong hai ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 7, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức diễn tập khu vực phòng thủ năm hai nghìn hai mươi.
Diễn tập chia làm 3 giai đoạn, chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Chuyển địa phương vào các trạng thái quốc phòng, chuẩn bị tác chiến phòng thủ, thực hành tác chiến phòng thủ.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hậu Giang, diễn tập khu vực phòng thủ năm nay có nhiều nội dung mới.
Nhằm rút ra những vấn đề lý luận thực tiễn trong xây dựng khu vực phòng thủ.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh, xây dựng nông thôn mới.
Qua diễn tập cũng là dịp để kiểm tra đánh giá năng lực lãnh đạo chỉ đạo điều hành của cấp ủy chính quyền.
Khả năng tham mưu, tổ chức thực hiện của cơ quan quân sự, công an, các sở ban ngành đoàn thể.
Trước các trạng thái về quốc phòng, khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng vũ trang khi có tình huống xảy ra.
Từ đó tiếp tục điều chỉnh bổ sung biện pháp xây dựng nền quốc phòng, phương án tác chiến trong khu vực phòng thủ.
Bồi dưỡng nâng cao nhận thức trách nhiệm cho đội ngũ cán bộ các cấp để đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.